Tại Hải Dương, thủy sản đang là một trong những lợi thế để phát triển kinh tế nông nghiệp ở xã Hồng Đức, huyện Ninh Giang.
Tuy nhiên, việc bảo vệ nguồn lợi từ nuôi trồng thủy sản đang đặt ra nhiều thách thức cho bà con nông dân trong mùa mưa bão.
Xã Hồng Đức hiện có hơn 100 hộ dân nuôi trồng thủy sản trên diện tích gần 100 hectare.
Trung bình mỗi năm, mỗi hộ gia đình thu trên 10 tấn cá.
Trong cái mùa mưa bão này thì hội nông dân của xã là thường xuyên xuống thăm các mô hình của hộ chăn nuôi.
Tuyên truyền vận động cho hộ chăn nuôi làm sao là phải phòng chống trong mùa mưa bão.
Thứ nhất là phải khơi thông dòng chảy, cống rãnh phải thông thoáng, phải kiểm tra cái môi trường nước ao của mình.
Thường xuyên là hàng tháng là phải đảm bảo cái vệ sinh môi trường là phải tẩy.
Bằng cái phương thức.
Tẩy thuốc và thay nước thường xuyên để đảm bảo như thế là nguồn nước sạch sẽ thì nuôi con cá nó mới đảm bảo.
Trong khi thời tiết đang có những diễn biến thất thường, các hộ dân nuôi thủy sản xã Hồng Đức đã chủ động các biện pháp phòng chống dịch bệnh cho thủy sản.
Và các biện pháp đảm bảo an toàn đầm ao để không xảy ra tràn bờ nhằm hạn chế thất thoát thủy sản.